Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19. Bộ Y tế cho biết chiều nay thì cả nước ghi nhận gần 55.900 ca mắc mới COVID-19, tăng hơn 9.000 ca so với ngày hôm qua. Về công tác điều trị và tiêm chủng trong ngày thì có hơn 10.000 F0 khỏi bệnh.
Tính đến chiều nay thì Việt Nam cũng chạm mốc tiêm 192 triệu liều vaccine COVID-19.
Và Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tăng cường vận động người dân tiêm vaccine.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tránh bỏ sót.
Trước tình hình phức tạp của dịch bệnh, để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và kế hoạch giảng dạy, nhiều trường đại học như Bách khoa Hà Nội, Mỏ Địa chất.
Công đoàn, Đại học Vinh, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đã thông báo hoãn lịch học trực tiếp với sinh viên.
Vào chiều ngày hôm nay thì Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Và Phục hồi Kinh tế tp Hcm đã họp giao ban với các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Báo cáo tại cuộc họp thì Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết có đủ cơ sở khẳng định.
Biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, kết quả tầm soát ngẫu nhiên biến chủng Omicron bằng xét nghiệm PCR.
Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 17 tháng 2.
Có 70 trên 92 mẫu bệnh cho kết quả dương tính Omicron.
Ngành y tế tiếp tục lấy mẫu ngẫu nhiên 26 trong tổng số 70 mẫu này để giải trình tự gen.
Kết quả là 100% số mẫu là biến chủng Omicron.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm khẳng định đây là cơ sở khoa học cho thấy biến chủng Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cao và chiếm ưu thế so với chủng Delta.
Điều này cũng lý giải nguyên nhân số bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Trong vài ngày qua có chiều hướng tăng cao.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ giết người cướp tài sản trên phố đi bộ.
Thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vào ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã bắt thêm một đối tượng, đó là Trần Văn Dở, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên.
Đến phố đi bộ Hai Bà Trưng ngồi chơi cùng Dở.
Tại đây Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng.
Và điện thoại của nạn nhân. Dở chứng kiến sự việc và cũng đi đến chỗ nạn nhân.
Lấy chiếc ví trong đó có 1,5 triệu đồng rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi Dở chiếm đoạt số tiền.
1,5 triệu đồng của Mỹ để tiêu xài cá nhân.
Còn về vụ án mạng xảy ra trên địa bàn thành phố Phan Thiết khiến một người chết.
Và hai người bị thương.
Sau 5 ngày thì các đối tượng gây ra vụ án đã đến cơ quan công an.
Để đầu thú.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng là Trần Ngọc Nam, Nguyễn Đình Ý và Nguyễn Trọng Phúc.
Cùng chú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, khai nhận tối ngày 16 tháng 2.
Cả hai điều khiển xe máy trên đường bị một nhóm ba người chặn đầu rồi mâu thuẫn đánh nhau.
Không làm chủ được bản thân, Nam đã lấy dao thủ sẵn trong người tấn công nhóm thanh niên kia.
Khiến một người chết và hai người bị thương.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản, công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vào ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Văn Dũng và Trần Hữu Thái cùng chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Từ tin báo của một bị hại về việc bị hai nam thanh niên giật túi xách.
Có tổng giá trị thiệt hại khoảng 11 triệu đồng. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Hới.
Đã phối hợp với các đơn vị điều tra làm rõ Dũng và Thái là hung thủ.
Ngoài vụ cướp này thì hai đối tượng còn gây ra hai vụ cướp tài sản khác.
Với tổng giá trị tài sản cướp giật được khoảng 7 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại